Liên quan đến việc xe Volkswagen trưng bày tại triển lãm ô tô Việt Nam 2019.
Có gài ứng dụng bản đồ đường lưỡi bò của Trung Quốc, xâm phạm chủ quyền của Việt Nam.
Ngày 1 tháng 11, đại diện Tổng cục Hải quan cho biết sẽ phối hợp với các cơ quan liên quan.
Dựa trên cơ sở pháp lý để xử lý vi phạm này.
Theo lãnh đạo Tổng cục Hải quan, hiện chiếc xe Volkswagen đang bị hải quan giữ tại cảng Cát Lái.
Chưa cho tái xuất để chờ hình thức xử phạt.
Nguyên nhân cơ quan hải quan để lọt lô hàng này vì xe nhập khẩu của Volkswagen là không lưu hành trên đường.
Chính vì vậy khi xe được nổ máy, bản đồ mới hiện lên trên màn hình xe.
Trong đó có đường lưỡi bò. Cơ quan hải quan đang tìm cơ sở pháp lý để xử lý vi phạm.
Để ngăn chặn các trường hợp tương tự xảy ra, cơ quan hải quan đã chỉ đạo hải quan các tỉnh.
Thành phố sẽ thực hiện việc kiểm tra 100% các lô hàng ô tô nhập khẩu có khả năng vi phạm pháp luật Việt Nam.
Phản ánh không đúng sự thật về chủ quyền quốc gia, lãnh thổ.
Lực lượng hải quan sẽ phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ra soát, thống nhất kiểm tra thực tế khung xe, khung máy, kiểm tra nội dung phần mềm.
Đặc biệt phần mềm định vị vệ tinh.
Trong trường hợp phần mềm có ứng dụng sai lệch, vi phạm chủ quyền lãnh thổ Việt Nam.
Thì cơ quan hải quan sẽ không cho thông quan lô hàng đó.
Bộ Công an vừa cảnh báo về dấu hiệu huy động vốn kinh doanh đa cấp trái phép.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến ví điện tử Pay ASEAN.
Theo quảng cáo, chỉ cần đầu tư mua đồng tiền ảo có tên Paya ở trong ví.
Sau vài năm, người đầu tư sẽ nhận lãi lớn và đã có không ít người đặt niềm tin.
Gửi tiền tham gia vào ví thanh toán điện tử Pay ASEAN.
Qua xác minh, cơ quan điều tra cho biết ví điện tử Pay ASEAN chưa được cấp phép.
Chưa đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp tại Việt Nam.
Hoạt động của công ty cổ phần Pay Asean có dấu hiệu huy động vốn.
Kinh doanh đa cấp trái phép và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vì vậy, những ai đã nạp tiền vào ví điện tử Pay ASEAN.
Có thể đến cơ quan công an nơi gần nhất để trình báo hoặc cung cấp thông tin.
Xã Quang Minh, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang, phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với phòng cảnh sát giao thông kiểm tra phương tiện.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 22C 05435 do Phan Văn Đường điều khiển có hành vi dấu hiệu vi phạm.
Kết quả kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Trên thùng xe có vận chuyển 31 loại máy móc thiết bị gồm máy phát điện, máy nén.
Máy hàn, máy công cụ cầm tay do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ xe không xuất trình được đầy đủ hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản sự việc và yêu cầu người vi phạm đưa xe ô tô.
Cùng toàn bộ tăng vật về trụ sở phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang để tiếp tục xác minh.
Còn tại tỉnh Phú Yên, đội quản lý thị trường số 1 thuộc Cục Quản lý thị trường tỉnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Yên.
Vừa phát hiện và tạm giữ 30 tấn đường kính trắng có nguồn gốc nước ngoài.
Nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Số đường trên được vận chuyển cùng với mặt hàng mì chính và bò húc trên xe tải biển kiểm soát 75C 02729.
Do tài xế Đỗ Ngọc Quan điều khiển từ tỉnh Quảng Trị về thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận để tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế đã không chứng minh nguồn gốc 30 tấn đường.
Trên bao bì là tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, ngày sản xuất đã bị tẩy xóa.
Công an thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam đối tượng Hồ Tuấn Kiệt.
năm tuổi, ngụ phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Ngày 23 tháng 10 năm 2019, trong lúc tuần tra tại khu ấp Rạch Núi, xã Thuận Yên.
Lực lượng công an thành phố Hà Tiên phát hiện Kiệt đang lái xe ô tô tải biển kiểm soát 67C.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã ra lệnh dừng phương tiện, nhưng Kiệt đã tăng ga bỏ chạy.
Chạy được khoảng 2 km thì bị lực lượng công an đuổi kịp và bắt giữ.
Qua kiểm tra, công an thành phố Hà Tiên phát hiện Kiệt đang vận chuyển trên xe hơn 4.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Hero và Z.
Hiện công an thành phố Hà Tiên đã tạm giữ Kiệt cùng tang vật để điều tra.

Huyện Cái Bè. Bão số 5 đi vào đất liền càn quét chỉ sau một đêm, trên địa bàn tỉnh Bình Định đã gây thiệt hại 4.500 ha diện tích lúa, hoa màu các loại và hơn 20 ha diện tích nuôi trồng thủy sản của người dân. Cùng với đó là hàng trăm mét bờ đìa nuôi trồng theo phương thức tự nhiên tại xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định cũng bị sạt lở nghiêm trọng, đe dọa vùng sản xuất của bà con.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên chúng tôi.
Những ngày này, ông Lương Thanh Tùng tại xã Mỹ Chánh, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Đứng ngồi không yên khi hàng trăm mét bờ bao bảo vệ 9 hectare diện tích ao đìa bị sạt lở cuốn trôi.
Khiến 50% số lượng cá giống, cá thả nuôi trong đìa bị cuốn theo dòng nước lũ.
Không còn cách nào khác.
Ông Tùng cũng như nhiều hộ dân khác đành phải gia cố tạm bợ bằng hàng chục bao tải đất như thế này.
Để mong sao cứu vớt được số cá nuôi còn lại. Qua cái quá trình.
Nó vô nó tàn phá bờ cõi coi như là tràn ngập rồi nó phá là thiệt hại làm là ảnh hưởng cho nên là không có thể nuôi trồng được. Rồi đi đứng cũng lưu thông coi như cũng gặp là khó khăn, là trở ngại. Với hơn 260 hecta diện tích ao đìa tại xã Mỹ Chánh.
Chủ yếu phục vụ thả nuôi tôm cá theo phương thức tự nhiên.
Thì việc bờ bao đìa bị cuốn trôi cũng đồng nghĩa nguy cơ mất trắng nguồn lợi thủy sản.
Đang hiện hữu trước mắt người dân.
Hầu hết các hồ ở đây là đều thẻ tự nhiên.
Nói chung là thẻ tôm ké, cua là cứ 6 tháng là thu hoạch.
Tình hình là nước lụt là nó hay xuống.
Lỡ bờ là nói chung là gây ra thiệt hại.
Cho bà con cũng nhiều là cũng nói chung rất mong mỏi chính quyền.
Để làm cho con đơ cho có bà con đi lại cũng như thuận tiện canh tác trong nuôi trồng thủy sản.
Bên cạnh đó, 60 hectare diện tích nuôi tôm thẻ chân trắng thâm canh cao chiều còn lại.
Tại xã Mỹ Chánh cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
mặc dù ý thức được vào thời điểm tháng mười mười một mười hai
Tại các tỉnh ven biển miền Trung liên tục xảy ra tình trạng mưa lũ.
thế nhưng một số hộ dân tại xã mỹ chánh
Tại đây vẫn không tuân theo lịch canh tác thời vụ, dẫn đến thiệt hại hàng loạt.

Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 11, từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và có khả năng hình thành bão sau đó.
Chính vì thế, người dân ở các địa bàn sung yếu nuôi trồng thủy sản.
Cần sớm thu hoạch, tuân thủ theo đúng lịch thời vụ.
Đồng thời, chính quyền địa phương.
Cũng nên có những phương án để khắc phục tạm thời hệ thống bờ bao đìa.
Ao nuôi, tránh thiệt hại nặng nề về tài sản.

Các bạn nếu quan tâm đến du lịch có thể đến với không gian của ngày hội này. Sự kiện ngày hội khuyến mại du lịch diễn ra trong 3 ngày.
đồng thời chính quyền thủy văn trung ương

Khuyến mại Hà Nội với mục đích kích cầu du lịch thủ đô, thu hút người tiêu dùng du khách đến thành phố Hà Nội tham.
Quan mua sắm các tour du lịch dịp cuối năm. Cũng theo ban tổ chức, hội chợ lần này là cơ hội để du khách có thể lựa chọn những tour du lịch giảm giá.
Do các công ty lữ hành cung cấp với mức giá ưu đãi hấp dẫn.
Tham gia hội chợ lần này, công ty này sẽ mang tới hơn 2.500 tour đặc sắc.
Với giá vé máy bay giảm tới 60.
Đặc biệt giảm thêm 5% khi du khách thanh toán qua ứng dụng VNPay.
Ra mắt 8 chùm sản phẩm đặc sắc, 100% khách mua tour sẽ được nhận quà từ Tổng cục Du lịch các nước.
Đặc biệt tham gia cái hội chợ lần này, Hà Nội Red Tour cũng sẽ chào bán cái kỳ nghỉ 2 ngày một đêm tại Flamingo Đại Lải.
Với cái mức giảm giá 60% so với thông thường, chỉ chọn từ 750.000 đồng trên một người.
Và cái ưu đãi cuối cùng, ưu đãi thứ tư đó là 100% khách mua tour sẽ có quà từ Hà Nội Red Tour và Tổng cục Du lịch các nước.
Trong 3 ngày đầu tháng 11 này, khi đến mua tour tại công ty này, khách hàng sẽ được giảm trực tiếp tới.
35% kèm cam kết chất lượng tour không đổi, áp dụng cho hơn 60 điểm đến trong và ngoài nước.
Với lịch khởi hành trải dài từ tháng 11 năm 2019 đến hết quý 1 năm 2020.
Tour du lịch trong nước có mức giá chọn gói chỉ từ 590.000 đồng, tour du lịch nước ngoài chọn gói chỉ từ 6 triệu đồng.
Với những khách hàng mua tour du lịch trong cái thời điểm này thì chúng tôi cũng giới thiệu thêm.
Đến khách hàng những cái bộ sản phẩm mới cũng như là chùm tour charter của Vietravel triển khai trong thời gian tới.
Bao gồm là charter Đài Loan, Hàn Quốc và trong dịp Tết Dương lịch và charter Ấn Độ, Bhutan trong dịp đầu năm mới tháng 1, tháng 2.
Ngày hội khuyến mại du lịch là sự kiện thường niên quy mô lớn với sự tham gia của các doanh nghiệp, đơn vị du lịch lữ hành.
Với nhiều hình thức khuyến mại hấp dẫn.
Chương trình tháng khuyến mại du lịch Hà Nội năm nay được triển khai trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có hơn 60 gian hàng của các đơn vị du lịch.
SP Travel sẽ không thu một đồng lợi nhuận nào từ phía công ty du lịch mà sẽ báo giá nét luôn cho họ.
Để trong 3 ngày hội chợ họ có cơ hội là đi du lịch với những cái giá gọi là siêu khuyến mại.
Sự kiện này diễn ra trong 3 ngày, từ nay đến hết ngày 3 tháng 11 tại khu vực nhà Bát Giác, vườn hoa Lý Thái Tổ, Hà Nội.
Bản tin kinh tế tiêu dùng đến đây.
Cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.